Tuyển U23 Việt Nam. Trong phần tin quốc tế, khai mạc vòng hòa đàm mới về Syria tại Viên Áo.
Tổng thống Donald Trump cân nhắc tái tham gia TPP.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ.
Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội đồng Công tác quần chúng Trung ương chủ trì hội nghị.
Năm 2017, các cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể đã quán triệt sâu sắc quan điểm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác quần chúng, triển khai có hiệu quả công tác quần chúng, tạo sự đồng thuận xã hội, phát huy nội lực trong các tầng lớp nhân dân, góp phần hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ, giữ vững ổn định chính trị, nâng cao đời sống nhân dân.
Đánh giá cao những kết quả mà Hội đồng Công tác Quần chúng Trung ương đã đạt được trong năm 2017, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, các tổ chức thành viên hội đồng đã chủ động triển khai những hoạt động góp phần tác động tích cực đến đời sống nhân dân thông qua các chủ trương, đường lối, cách thực thi thể hiện sự quan tâm tích cực, thực sự tới nhân dân, đặc biệt là các đối tượng yếu thế, đối tượng khó khăn, đóng góp thực hiện các chỉ tiêu kinh tế xã hội, cải cách hành chính, quan tâm tới chỉ số hài lòng của người dân, công tác giảm nghèo bền vững và đối ngoại.
Đảm bảo chủ quyền quốc gia, thay đổi nhận thức hành động, khơi gợi sự tham gia của nhân dân vào công cuộc phòng chống tham nhũng nói riêng cũng như các nhiệm vụ chung của đất nước.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị các tổ chức thành viên trong hội đồng tiếp tục tăng cường nắm tình hình nhân dân và tâm tư nguyện vọng của nhân dân qua thông tin chung về kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại từ các báo cáo của chính phủ và nắm trực tiếp thông qua mỗi hệ thống, đối tượng, qua các phương tiện truyền thông, mạng xã hội cũng như các buổi trao đổi chuyên đề, qua việc trực tiếp đi nắm tình hình cơ sở tại địa bàn, đặc biệt quan tâm tới những điểm nóng và phức tạp.
Tránh trồng chéo lãng phí trong xây dựng cơ sở dữ liệu.
Đây là yêu cầu của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, gọi tắt là Ban chỉ đạo 896, tại cuộc họp tổng kết công tác năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Ban chỉ đạo diễn ra hôm qua 25 tháng
Báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo 896 cho thấy có 1.146 nhóm thủ tục.
Thủ tục hành chính đã được đơn giản hóa. Bộ Công an đã triển khai cấp hơn 8 triệu số định danh cá nhân.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Tư pháp triển khai thực hiện việc cấp số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh thông qua công tác đăng ký khai sinh tại 19 tỉnh, thành phố.
Đến nay, đã cấp hơn 900.000 số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh.
Khẳng định mục tiêu của đề án 896 là làm tốt hơn nữa công tác điều hành.
Quản lý nhà nước về dân cư.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với Bộ Công an, Bộ Tài chính, khẩn trương hoàn thiện thủ tục bổ sung dự án vào danh mục đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Phó Thủ tướng lưu ý các bộ ngành địa phương đã và đang xây dựng cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin, cần phối hợp với Bộ Công an.
Ra soát lại để tránh trồng chéo lãng phí trong khi ngân sách nhà nước đang hạn hẹp.
Ngoài ra, các bộ ngành rút ra những kinh nghiệm trong công tác triển khai, thu thập thông tin dân cư, tiếp tục mở rộng việc cấp số định danh cá nhân tại các địa phương.
Bảo đảm đến năm 2019, cả 63 tỉnh thành phố đều được cấp số định danh cá nhân.
Phó Thủ tướng nhắc nhở các bộ ngành chưa ban hành nghị quyết đơn giản hóa thủ tục hành chính liên quan đến quản lý dân cư.
Cần khẩn trương nghiêm túc thực hiện và trình chính phủ xem xét phê duyệt.
Các bộ ngành đã được Chính phủ thông qua nghị quyết đơn giản hóa thủ tục hành chính thuộc phạm vi quản lý của mình.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, bám sát tiến độ xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xây dựng kế hoạch triển khai và tổ chức thực hiện.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính phải thực chất, không được hình thức.
Tiếp tục tham dự các hoạt động tại Hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới lần thứ 48 tại Davos, Thụy Sĩ và tiếp tục gặp gỡ nhiều đối tác.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng cần hình thành và phát triển lành mạnh thị trường dịch vụ giáo dục đào tạo, y tế, môi trường và năng lượng.
Tại phiên đối thoại giữa các nhà lãnh đạo toàn cầu về huy động các nguồn lực tài chính cho phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng các chính phủ cần xây dựng và hoàn thiện các cơ chế, hình thức thu hút đầu tư tư nhân và phát triển các lĩnh vực xã hội.
Đẩy mạnh hội nhập và liên kết kinh tế để tranh thủ các nguồn vốn quốc tế.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng cho rằng cần hình thành và phát triển lành mạnh thị trường dịch vụ giáo dục và đào tạo, y tế, môi trường, năng lượng là những lĩnh vực quan trọng.
Tác động nhanh chóng tới đời sống của số đông người dân.
Hôm qua, Bộ Công an chủ trì phối hợp với 11 bộ có liên quan và 28 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương ven biển.
Tổ chức hội nghị trực tuyến về công tác bảo đảm trật tự trị an, an toàn cho nhân dân và các hoạt động kinh tế trên biển đảo.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành, chính quyền các địa phương ven biển.
Sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân, phát huy vai trò nòng cốt của công an nhân dân, quân đội nhân dân, công tác bảo đảm trật tự trị an.
An toàn cho nhân dân và các hoạt động kinh tế trên biển đảo đã đạt được nhiều kết quả tích cực, tạo môi trường an ninh, an toàn.
Lành mạnh, phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế biển.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ, ủy ban nhân dân các địa phương ven biển phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả đề án bảo đảm trật tự trị an, an toàn cho nhân dân và các hoạt động kinh tế trên biển đảo.
Các giải pháp giảm thiểu tình trạng tàu của ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài, đấu tranh triệt xóa các đường dây vận chuyển ma túy.
Mua bán người, các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại trên tuyến biển, triển khai có hiệu quả công tác bảo hộ công dân đối với ngư dân bị nước ngoài bắt giữ và xử lý.
Phối hợp giúp nhân dân phòng chống thiên tai, lụt bão, tổ chức cứu hộ cứu nạn, ứng cứu, khắc phục hậu quả sau bão.
Cung cấp thuốc men, lương thực, thực phẩm cho nhân dân vùng bị thiệt hại.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị, địa phương ven biển cần làm tốt hơn nữa công tác bảo đảm trật tự trị an, an toàn cho nhân dân và các hoạt động kinh tế trên biển đảo.
Chiều qua, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại diện Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các nhà tài trợ đã đến thăm tặng quà Tết cho gia đình chính sách hộ nghèo huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh cùng đại diện quỹ bảo trợ trẻ em việt nam trung ương hội chữ thập đỏ việt nam và các nhà tài trợ đã đến thăm tặng quà tết cho gia đình chính sách hộ nghèo huyện miền núi tây giang tỉnh quảng nam

Do đó, luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng nguyên tắc suy đoán vô tội.
Khi chưa có đủ chứng cứ kết tội thì phải tuyên bị cáo không phạm tội.
Và nguyên tắc suy đoán có lợi cho bị cáo này khi các lời khai mâu thuẫn, chứng cứ không đủ vững chắc.
Chiều qua, sau phần luận tội của Viện Kiểm sát, phiên tòa bước vào tranh luận.
Khác với những phiên tòa trước, hội đồng xét xử cho các bị cáo tự bào chữa rồi mới đến phần trình bày của luật sư.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh không nói nhiều trong phần tự bào chữa của mình vì cho rằng đã bị tuyên án chung thân ở vụ án trước đó.
Trong khi đó, bị cáo Đào Duy Phong, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị PVP Land, trình bày cặn kẽ trong phần tự bào chữa.
Rằng không biết gì về các hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng cổ phần tại PVP Land vì đây là công việc của tổng giám đốc.
Và ông ta đã bị ép bán cổ phần, nếu không chấp hành theo chỉ đạo sẽ bị mất việc.
Các bị cáo khác khi tự bào chữa cho mình.
Cũng khẳng định không hề biết gì về việc chuyển nhượng và giá cả để nhằm chiếm đoạt tiền.
Nguy hiểm hơn, kẻ xấu đã sử dụng đầu số bán hàng 18001166 của VNPT để lừa đảo khách hàng.
Đã có không ít người dùng mất cảnh giác bị kẻ xấu lừa đảo gây thiệt hại về tài sản.
Trước thực trạng trên, VNPT khuyến cáo tổng đài 1800 1166 của VNPT là tổng đài bán hàng qua điện thoại, chỉ tiếp nhận các cuộc gọi đến, không bao giờ phát sinh các cuộc gọi đi.
Vì vậy, khách hàng đặc biệt lưu ý tất cả các cuộc gọi đến điện thoại cố định nhắc nợ, cước hiển thị số 1800 1166 đều là giả mạo, không phải là cuộc gọi từ VNPT.
Việc lừa đảo này nhằm mục đích thu thập trái phép các thông tin cá nhân của khách hàng.
Chiếm đoạt tiền bằng cách cung cấp số tài khoản để khách hàng thanh toán hoặc dẫn dụ khách hàng bấm số gọi lại với mục đích chuyển tiếp cuộc gọi từ máy của khách hàng vào các đầu số dịch vụ giá cước cao.
Sau đó, các đối tượng này sẽ trục lợi từ việc hưởng cước phí do người dùng thực hiện cuộc gọi đi.
Do đó, khi nhận được các cuộc gọi mạo danh VNPT nhắc nợ cước điện thoại, khách hàng cần cảnh giác, đặc biệt là không chuyển tiền vào các tài khoản theo yêu cầu của kẻ mạo danh.
Đồng thời, khi có nghi ngờ khách hàng cần liên hệ đường dây nóng 024 800 126 của VNPT để xác minh lại thông tin hoặc thông báo ngay cho cơ quan công an để cùng phối hợp giải quyết.
Theo thống kê mới nhất từ hệ thống giám sát virus của Bkav, đã có hơn 35.000 thiết bị smartphone tại Việt Nam nhiễm virus mới có tên là GodTeam, đánh cắp mật khẩu Facebook.
Mã độc này lợi dụng hàng loạt ứng dụng Việt phổ biến.
Trên Google Play để phát tán.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, cách thức tấn công của hacker khá tinh vi.
Đầu tiên, hacker đưa các ứng dụng sạch và phổ biến lên Google Play để người sử dụng cài.
Ứng dụng này sẽ tự động tải tiếp về một ứng dụng độc hại khác.
Để lừa nạn nhân, ứng dụng sạch sẽ hiện các cảnh báo an ninh như điện thoại bị nhiễm mã độc hay điện thoại bị chậm, kèm theo hướng dẫn xử lý.
Đây thực chất là những cảnh báo giả mạo, làm theo thì điện thoại sẽ bị nhiễm virus.
Mã độc thì ứng dụng độc hại sẽ chiếm quyền điều khiển của điện thoại người sử dụng.
Sau đó thì nó theo dõi khi mà người sử dụng truy cập vào Facebook.
Thì nó sẽ hiện lên một cái trang đăng nhập Facebook.
Cái trang đó thì mã độc nó có thể kiểm soát được.
Và khi mà người sử dụng đăng nhập vào cái trang Facebook mới này.
Thì virus nó sẽ lấy được cái mật khẩu của người sử dụng và gửi về cho hacker.
Hiện Google Play.
Đã gỡ bỏ các ứng dụng Việt này nên số máy bị nhiễm virus Ghosteam không còn tăng mạnh.
Tuy nhiên, với những điện thoại đã từng cài ứng dụng trước đó thì vẫn có nguy cơ mất mật khẩu Facebook.
Hôm qua tại km 31 quốc lộ 9 thuộc địa bàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông, Công an tỉnh Quảng Trị kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 75A.
Phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn pháo hoa các loại đưa đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 75A 03489 là biển số giả do Nguyễn Tấn Tân, 33 tuổi.
Trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển, vận chuyển 196 hộp pháo hoa các loại, trọng lượng 265,7 kg.
Lực lượng chức năng còn phát hiện trên xe có thêm 4 bộ biển số xe ô tô giả.
Lái xe Nguyễn Tấn Tân khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên cho bà Đinh Thị Hoa Lài, 35 tuổi, trú tại xã Hưng Thủy.
Huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi xử lý 5.158 vụ vi phạm về hàng gian, hàng giả, hàng nhập lậu năm 2000.
Hơn 380.000 sản phẩm hàng gian, hàng giả, hàng nhập lậu tổng giá trị gần 7 tỷ đồng vừa bị lực lượng quản lý thị trường thành phố tiêu hủy.
Những sản phẩm vi phạm này bị thu giữ từ tháng 3 năm 2016 đến tháng 10 năm 2017.
Trong đó chiếm phần lớn là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, đồ chơi trẻ em, hóa chất, phân bón giả, thuốc lá nhập lậu.
Năm 2017, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý tổng cộng 5.158 vụ vi phạm.
Thu số tiền hơn 118 tỷ đồng từ phạt hành chính, tiền bán hàng tịch thu và tiền thu lợi bất hợp pháp.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Nhận định xu thế thiên tai khí tượng thủy văn năm 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh cháy tour cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay 26 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc.
Chiều và đêm nay sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Sau đó sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở.
Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có mưa rải rác.
Từ chiều và đêm nay, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời chuyển rét.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Vùng núi có nơi từ dưới 15 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa nhỏ rải rác, đêm chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất 17 độ C.
Khoảng ngày 28, 29 tháng 1, không khí lạnh sẽ tiếp tục được tăng cường mạnh hơn.
Gây rét đậm rét hại trên diện rộng khắp miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm có thể hạ còn từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 4 đến 7 độ C.
Một số nơi vùng núi cao có thể xuống xấp xỉ 0 độ C, nguy cơ cao có băng giá và sương muối.
Đợt lạnh mới này có thể kéo dài gần 10 ngày.
Vừa qua tại Hà Nội, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã có buổi họp báo.
Đánh giá tình hình thời tiết năm 2017 và nhận định tình hình thời tiết trong năm 2018.
Cũng như dịp Tết Nguyên đán.
Đại diện Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã nhận định.
Năm 2017 được đánh dấu bằng nhiều kỷ lục của các hiện tượng thời tiết như nắng nóng.
Các trận mưa lớn kéo dài gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đặc biệt, 2017 cũng là năm Việt Nam hứng chịu 16 cơn bão.
Trong đó có nhiều cơn bão rất mạnh.
Nguyên nhân dẫn đến sự xuất hiện những kỷ lục của thời tiết này là do.
Thời tiết hiện nay chúng ta đang trải qua cái thời kỳ trước đó chúng ta trải qua một cái năm El Nino.
Lục trong năm 14, 15, sau đó lại chuyển sang pha lạnh hơn.
Và gần cuối năm nay thì lại chuyển sang dần sang khách sạn Ladina.
Tức là chuyển sang dạng ẩm nhiều hơn.
Và trước những cái bối cảnh là biến đổi khí hậu.
Cũng như là các trạng thái khí quyển nó thay đổi liên tục.
Đã tạo ra những cái hiện tượng thời tiết đặc biệt là bất thường.
Và với tần suất bất thường ngày càng nhiều hơn.
Thì việc chúng ta hiện nay chúng ta quan tâm là chúng ta phải cố gắng.
Theo dõi dự báo sát và có những ứng phó kịp thời để giảm thiểu nhất những thiệt hại.
Mà do thiên tai trong thời gian tới có thể xảy ra khốc liệt hơn, bất thường nhiều hơn trong thời gian tới.
Thời tiết dịp Tết Nguyên đán năm nay cũng là vấn đề nhiều người dân quan tâm.
Được đại diện trung tâm cung cấp thông tin.
Chung là thời tiết trên cả nước là sẽ tương đối tốt.
Đối với các tỉnh miền Bắc thì sẽ là cái trời rét và về đêm thì có thể có cái rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất thì có thể tầm 12 đến 14 độ, còn nhiệt độ cao nhất ban ngày thì có thể khoảng 19.
Đến 22 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung thì thời tiết có thể hơi xấu hơn một chút khi mà có cái mưa và mưa nhỏ.
Tuy nhiên thì cái lượng mưa không lớn và sẽ ít ảnh hưởng đến các cái hoạt động du xuân.
Còn đối với các tỉnh miền Nam thì sẽ là nơi mà có thời tiết tốt nhất, trời chủ yếu là nắng.
Tuy nhiên cũng phải đề phòng là trong cái thời gian dịp Tết này thì khả năng là xảy ra một số các cái ngày.
Mà có cái mưa trái mùa, mưa cục bộ thì cũng có thể ảnh hưởng đến các cái hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời.
Và các hoạt động du xuân.
Tuy nhiên là cái mưa nó sẽ xảy ra trong một thời gian ngắn và sẽ kết thúc nhanh.
Còn lại cái thời tiết chủ đạo các tỉnh miền Nam sẽ là trời có nắng.
Về xu thế thời tiết năm 2018, dưới tác động của hiện tượng La Nina, mùa bão năm 2018 đã bắt đầu sớm.
Và nhiều khả năng bão hoặc áp thấp nhiệt đới vẫn sẽ còn có khả năng hoạt động trên khu vực Nam Biển Đông.
Trong 6 tháng đầu năm 2018 và số lượng sẽ tương đương hoặc nhiều hơn một ít so với trung bình năm.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất.
Vaccine và sinh phẩm y tế thuộc Bộ Y tế tổ chức hội thảo kết thúc dự án hỗ trợ kỹ thuật tăng cường năng lực sản xuất vaccine phối hợp sởi rubella.
Những năm gần đây, trước nhu cầu rất lớn về vaccine sởi rubella, Bộ Y tế đã đề nghị chính phủ Nhật Bản giúp đỡ thông qua dự án hỗ trợ kỹ thuật.
Về tăng cường năng lực sản xuất vaccine phối hợp sởi Rubella và giao cho Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất vaccine và Sinh phẩm Y tế Polivac.
Là đơn vị thực hiện và tiếp nhận chuyển giao công nghệ từ phía Nhật Bản.
Dự án được triển khai từ tháng 5 năm 2013 đến tháng 3 năm 2018 dưới sự hỗ trợ của JICA Nhật Bản và Chính phủ Việt Nam.
Năm 2017, sản phẩm vaccine phối hợp sởi Rubella được cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Và từ năm 2018, chương trình tiêm chủng mở rộng sẽ chính thức có vaccine phối hợp sởi rubella do Polyvac sản xuất.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình vừa ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền chính sách pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế giai đoạn
Theo đó, hai bên sẽ phối hợp định hướng nội dung thông tin, xây dựng tài liệu tuyên truyền chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tới hệ thống cán bộ, cộng tác viên dân số, kế hoạch hóa gia đình trong phạm vi cả nước.
Vận động tư vấn người dân và lao động khu vực nông thôn, lao động tự do tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Sử dụng các kênh thông tin do Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình quản lý như báo, tạp chí, đăng tải tin, bài tuyên truyền về chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tới người dân.
Bên cạnh đó, căn cứ tình hình thực tế tại các tỉnh, mở rộng đại lý thu tại các cộng đồng, giao nhiệm vụ cán bộ làm công tác dân số tại địa phương thực hiện kiêm nhiệm.
Tết năm nay, nhiều doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đã quan tâm chăm lo đến chế độ chính sách tiền thưởng Tết cho người lao động.
Đây là một trong những việc làm có ý.

Hiện có 17 khu chế xuất và khu công nghiệp với 365.000 doanh nghiệp và hơn 1,2 triệu công nhân và người lao động.
Trong đó về chế độ thưởng Tết năm nay, cao nhất là 300 triệu đồng đối với các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Thấp nhất là 5 triệu đồng đối với các doanh nghiệp sản xuất vừa và nhỏ.
Mức thưởng cao nhất cũng thuộc về các doanh nghiệp tài chính, ngân hàng, bao bì, nhựa, thăm dò khai thác dầu khí, dược phẩm, vân vân.
Tại doanh nghiệp các khu chế xuất công nghiệp thành phố cũng có cái hướng tích cực.
Đa số là trên khoảng 2/3 là các doanh nghiệp đã có kế hoạch là chăm lo Tết rồi điều chỉnh tiền lương tối thiểu vùng theo Nghị định 141 của Chính phủ.
Nhìn chung thì tình hình chăm lo Tết cho công nhân tại các doanh nghiệp năm 2018 này nó cũng có một số cái khởi sắc.
Đa số các doanh nghiệp đều có kế hoạch là chăm lo Tết cho anh chị em công nhân.
Bên cạnh đó thì cũng còn một vài doanh nghiệp là cũng gặp khó khăn trong hoạt động.
Cho nên thì cái việc là chăm lo Tết cho công nhân nó cũng hiện nay là có ba doanh nghiệp đang khó khăn, đang làm thủ tục phá sản hoặc là ngưng hoạt động.
Cho nên nó cũng ảnh hưởng đến cái việc là chăm lo Tết cho đoàn viên công nhân lao động.
Các cái ngành chức năng của thành phố, rồi ban quản lý HEPZA, rồi liên đoàn thành phố, công đoàn khu chế công nghiệp thành phố cũng có một số cái giải pháp để mà chăm lo cho anh chị em là đoàn viên, công nhân lao động tại các doanh nghiệp có cái hoàn cảnh khó khăn.

hơn ba mươi người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương trong một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng
tại bệnh viện xê trân thành phố miniyang đông nam hàn quốc
Theo truyền thông địa phương, ngọn lửa có thể bắt nguồn từ phòng cấp cứu ở tầng 1 của tòa nhà chính.
Thuộc bệnh viện Sejong, cách thủ đô Seoul 386 km về phía đông nam.
Vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, có khoảng 100 bệnh nhân được cho là đang ở bên trong tòa nhà.
Có 38 người, chủ yếu là bệnh nhân đã được chuyển đến bốn bệnh viện gần đó.
Trong khi 93 bệnh nhân trong khu điều trị gần tòa nhà chính cũng được sơ tán đến nơi an toàn.
Lực lượng cứu hỏa đã khống chế ngọn lửa sau 1 giờ 40 phút.
Hiện vẫn chưa rõ danh tính của các nạn nhân và nguyên nhân của vụ cháy.
Hôm qua, các quan chức thể thao Triều Tiên đã bắt đầu thị sát những địa điểm quan trọng.
Diễn ra các cuộc thi đấu trong khuôn khổ Olympic mùa.
Nhóm tiền trạm gồm 8 thành viên do ông Yoon Yong Bok.
Một quan chức cấp cao thuộc Bộ Thể thao Triều Tiên làm trưởng đoàn tới Hàn Quốc.
Cùng với 12 thành viên của đội khúc côn cầu nữ.
Đây là những vận động viên sẽ kết hợp với các vận động viên của Hàn Quốc thành một đội thi đấu chung.
Trong ngày đầu tiên, các thành viên của nhóm tiền trạm đã kiểm tra khu vực thi đấu tại Gangneung.
Cách thủ đô Seoul 260 km về phía đông.
Ở thị trấn lân cận Inche.
Nhóm tiền trạm đã tới thị sát Gangneung Ice Arena, nơi sẽ tổ chức các sự kiện trên băng.
Tiếp đó, đoàn đã tới thăm trung tâm khúc côn cầu Gangneung và Wandong.
Nơi đội khúc côn cầu Liên Chiểu sẽ thi đấu.
Dự kiến nhóm tiền trạm của Triều Tiên sẽ tiếp tục thị sát tại Pyeongchang trong những ngày tiếp theo.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.